Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào đêm ngày 17 tháng 3, khối không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Gần sáng vào ngày 18 tháng 3 thì ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên cao nên từ chiều ngày 17 tháng 3, các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Với nền nhiệt độ khoảng từ 18 đến 20 độ C, riêng các tỉnh vùng núi phía Bắc trời rét với nền nhiệt độ từ 15 đến 18 độ C.
Từ đêm ngày 17 và ngày 18 tháng 3, mưa rông mở rộng ra các tỉnh khác ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Với lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm, riêng vùng núi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với dung lượng từ 40 đến 70 mm.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, chiều tối có mưa rào và dông, gió đông nam cấp 2, cấp 3, sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ C.